Thẻ SIM truyền thống chỉ cho phép người dùng sử dụng duy nhất một số điện thoại và một nhà mạng cung cấp dịch vụ, thì những chiếc eSIM hỗ trợ tốt hơn cho việc thay đổi mạng của chủ thuê bao.
Nếu nhận thấy giá cước cao và chất lượng kết nối kém.
Người dùng hoàn toàn có thể chủ động chọn một nhà mạng và gói cước mình muốn.
Việc chuyển đổi nhà mạng sẽ được thực hiện thông qua phần mềm một cách dễ dàng.
Điều này có nghĩa eSIM sẽ làm tăng sự cạnh tranh giữa các nhà khai thác mạng di động.
Trong mảng dịch vụ trả trước một cách mạnh mẽ.
Thì eSIM là một cái chip mà gắn cố định vào một số dòng máy mà hỗ trợ eSIM.
Như là các dòng máy mới của Apple.
Cũng như một số cái dòng máy mới của Samsung sẽ chuẩn bị cho ra mắt trong thời gian tới đây.
So với sim vật lý thì người dùng eSIM có thể khai báo rất nhiều những cái số điện thoại khác nhau.
Trên cùng một eSIM và có thể là thay đổi các số điện thoại khác nhau.
Luân chuyển giữa các số trong cùng một thời điểm.
Với những cái máy điện thoại mà hỗ trợ cái công nghệ eSIM.
Cái diện tích mà của eSIM chiếm rất là nhỏ.
Thành ra là máy có những cái dành diện tích cho những cái ứng dụng khác nữa.
Đồng thời khi các thiết bị ứng dụng eSIM thì có thể là triển khai rất nhiều những cái ứng dụng mới.
Trong cái kỷ nguyên kết nối vạn vật Internet of Things.
Khi biết thông tin eSIM ra mắt tại thị trường Việt Nam và nhà mạng Vinaphone triển khai loại SIM này.
Chị Ngọc ở Hà Nội đã đến tìm hiểu thông tin và chuyển từ sim điện thoại truyền thống.
Sang sim điện tử.
Được biết hiện tại, mỗi ngày chỉ tính riêng một văn phòng giao dịch của Vinaphone.
Tiếp đón khoảng 10 khách hàng muốn tư vấn và đăng ký chuyển đổi sang dùng sim điện tử.
Mới có điện thoại và là một người chuyên về công nghệ thông tin.
Ông Sơn nắm bắt rất rõ về eSIM và ông đã quyết định chuyển sang loại SIM mới này. Mình mới mua được cái điện thoại của iPhone thì nó có tính năng eSIM, thế thì mình lập tức đi chuyển đổi eSIM. Mình đang sử dụng hai cái điện thoại mà, thế bây giờ muốn bớt cái này đi thì.
Theo nhà mạng, người sử dụng có hai lựa chọn.
Một là có thể bỏ hẳn sim vật lý truyền thống đang sử dụng.
và thay bằng sim điện tử, mọi thứ đều được đồng bộ chuyển đổi.
Người sử dụng sẽ không thấy có bất cứ sự thay đổi nào khi nhắn tin hay.
Cách thứ hai là người sử dụng có thể giữ lại sim truyền thống đang sử dụng.
Và dùng sim điện tử e sim song song.
Điều này cũng có nghĩa là người dùng sẽ có một số điện thoại cũ đang dùng.
Và một số điện thoại mới trên eSIM.
Trên một thiết bị di động, người dùng có thể lắp tối đa được 5 eSIM khác nhau.
Nếu không muốn ra phòng giao dịch của nhà mạng để đăng ký sử dụng e sim.
Người dùng có thể ngồi ở nhà và thực hiện việc đăng ký kích hoạt trên mạng.
Các quy trình kích hoạt eSIM khá đơn giản, chỉ mất từ 20 cho đến 30 giây.
Sau khi kích hoạt thành công, eSIM sẽ cung cấp các tính năng, dịch vụ như một SIM truyền thống. Kích hoạt SIM thì được thực hiện từ xa thông qua mạng.
Công tác nước ngoài hoặc là đi chuyển vùng thì họ chỉ cần là lựa chọn profile. Một eSIM có thể lưu được là 5 profile trên một máy. Do đó nên là rất tiện lợi cho khách hàng. Khách hàng không cần phải tháo máy, tháo SIM ra để lắp vào, và điều đó cũng giúp cho cái việc quản lý SIM của khách hàng tốt hơn.
Mình rất hay vào YouTube để xem các video clip trên YouTube.
Việc mà bị đang xem dở YouTube mà bị hết data rất là bực mình.
Khi mà mình hết data mình có thể chuyển đơn giản, chuyển sang các sim data khác nhau.
Với những người sử dụng e sim như anh Dũng khi đi công tác ở nước ngoài.
Anh còn có thể sử dụng song song eSIM của mình với SIM của nước sở tại.
Và mọi dữ liệu khi chuyển vùng quốc tế đều được ưu đãi ở mức độ cao nhất.
Hiện trên thế giới có 45 nhà mạng di động tại 24 quốc gia hỗ trợ người dùng sử dụng eSIM.
Viettel và Vinaphone là hai nhà mạng đầu tiên cung cấp eSIM tại thị trường Việt Nam.
Và đưa Việt Nam trở thành quốc gia thứ 25 hỗ trợ người dùng sử dụng eSIM.
E sim được đánh giá rất có tiềm năng triển khai ở Việt Nam.
Theo đánh giá chúng tôi thì eSIM thì có rất nhiều tiềm năng triển khai tại thị trường Việt Nam.
Trong giai đoạn đầu thì VPhone triển khai eSIM chủ yếu cho tập khách hàng cá nhân.
Kết nối giữa con người với con người.
Trong thời gian tới thì eSIM sẽ.
Rất là phổ biến để phát triển cho ứng dụng trong doanh nghiệp.
Ứng dụng trong thành phố thông minh, nhà thông minh, xe tự lái.
Và chúng tôi cho rằng đấy là những tiềm năng rất là lớn khi mà ứng dụng eSIM được phổ biến.
Và các nhà sản xuất thiết bị như là Apple, như là Samsung.
Sẽ có thêm các thiết bị hỗ trợ eSIM với cái giá thành hợp lý hơn.
Thì ngày càng sẽ phổ biến hơn đối với thị trường.
Tại Việt Nam sẽ có nhiều chương trình ưu đãi, hỗ trợ để khuyến khích hơn nữa người dùng tại Việt Nam tham gia sử dụng eSIM.
Đối với eSIM thì chúng tôi triển khai nhiều các chương trình khuyến mại để hỗ trợ người dùng.
Đầu tiên là chúng tôi cung cấp eSIM hoàn toàn miễn phí cho khách hàng.
Thứ hai là chúng tôi hỗ trợ các công cụ thay sim trực tuyến.
Tức là khách hàng có thể là ngồi tại nhà hay ngồi tại văn phòng.
Tại địa chỉ của mình và thông qua các kết nối internet.
Để có thể là thay sim.
Từ chuyển đổi từ sim vật lý sang eSIM.
Trong trường hợp khách hàng mà không muốn tự làm thì có thể đến bất kỳ các điểm giao dịch của VNFirst trên toàn quốc.
Để được các nhân viên của chúng tôi hỗ trợ.
Ngoài ra chúng tôi cũng có chương trình khuyến mại để khách hàng trải nghiệm.
Dịch vụ 3G, 4G tốc độ số 1 tại Việt Nam của chúng tôi.
Đó là sau khi khách hàng thay đổi eSIM thì chúng tôi sẽ tặng khách hàng 5 GB data miễn phí.
Để sử dụng dịch vụ 3G 4G chúng tôi trên cái eSIM mới.
Cùng với việc thuê bao được chuyển mạng giữ số.
Việc triển khai eSIM trên di động là việc làm cần thiết đối với các nhà mạng nếu muốn giữ chân người dùng.
Việc triển khai eSIM được dự báo còn giúp các nhà mạng tiết kiệm hàng chục tỷ đồng mỗi năm.
Thay cho việc sản xuất sim vật lý.
Bên cạnh đó, khi eSIM trở thành một phần mặc định của thiết bị di động.
Cơ sở hạ tầng của nhà mạng sẽ trở nên gọn nhẹ, linh hoạt.
E sim có thể dễ dàng chuyển đổi sang mạng của nước sở tại.
Như vậy, người dùng thậm chí còn không phải mua thêm sim nội địa của các quốc gia khác.
Hiện bên cạnh Samsung và Apple, một loạt đơn vị sản xuất thiết bị di động nổi tiếng thế giới.
Tuyên bố sẽ tham gia vào làn sóng eSIM.
Như vậy, người dùng Việt Nam có thể hy vọng sử dụng eSIM rộng rãi hơn trong thời gian sắp tới. Chương trình.